Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn thì còn khoảng 2.000 xe container chở hàng nông sản.
Đang ùn ứ trong các bến bãi tại các khu vực cửa khẩu.
Với số lượng hàng trăm xe tập trung nhiều ngày cùng với hệ thống động cơ giàn lạnh luôn luôn được hoạt động.
Nhằm bảo đảm để có thể nông sản có chất lượng tốt nhất.
Nhiệt lượng tỏa ra thì có thể lên tới đến mức là 60 độ C.
Công tác phòng chống cháy nổ đang là vấn đề rất quan trọng được đặt ra.
Từ đầu tháng 4 đến nay, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa giữa Việt Nam Trung Quốc.
Trên các cửa khẩu của Lạng Sơn gặp nhiều khó khăn.
Hàng nông sản ùn ứ tại các cửa khẩu có ngày lên tới hơn 1.000 xe.
Chủ yếu là nông sản, hoa quả tươi.
Trước tình hình trên, tỉnh Lạng Sơn đã yêu cầu các doanh nghiệp, kho bãi trên địa bàn.
Hỗ trợ lái xe bằng các hình thức thu phí một lần hoặc giảm 50% giá dịch vụ nhu yếu.
Công ty chúng tôi cũng thực hiện và đã bố trí toàn bộ lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Ngoài cái lực lượng của công ty ra thì còn có thêm phối hợp thêm cái lực lượng phòng cháy.
Chữa cháy của công an huyện Cao Lộc đã túc trực trên 24 trên.
Tại trong khu vực bến bãi.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các phương tiện trong quá trình lưu trú.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã bố trí một tổ công tác và xe chữa cháy cùng các phương tiện chuyên dụng.
Trực 24 trên 24 giờ tại các bãi xe từ ngày 3 tháng 4.
Để sẵn sàng các phương án xử lý khi có tình huống cháy xảy ra. Tuy nhiên chúng tôi cũng vẫn khắc phục mọi khó khăn là nằm ăn ngủ, ngủ tại trong container của công ty để sắp xếp chuẩn bị sẵn. Và bên cạnh đó thì mỗi lần lượt xe đi vào thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn.
phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Thời gian qua, trên cả nước đã ghi nhận nhiều vụ việc cháy xe container.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho phương tiện và tài sản trên xe.
Do đó, việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các phương tiện này.
Trong quá trình tập kết tại các bãi xe cũng như thông quan.
Tại các cửa khẩu Lạng Sơn cần được chú trọng.